Vì vậy, giải pháp nâng cao nhận thức của cộng đồng về bảo vệ môi trường được coi là giải pháp bền vững ở đây.
Khi bắt đầu thay đổi nhận thức về bảo vệ môi trường từ trẻ em và phụ huynh, học sinh sẽ tác động theo chiều sâu đến các gia đình.
Vũ Văn Quảng năm nay học lớp 5, nhà em ở xã Kim Sơn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Em có ba chị em, nhưng do có một người chị sức khỏe yếu từ khi sinh ra nên ba mẹ không thể dành nhiều thời gian chăm sóc cho Quảng được.
Quảng là một cậu bé chăm chỉ. Từ nhỏ em đã tham gia phụ giúp cha mẹ việc nhà.

Quang thường chăm sóc đàn gà, đàn vịt của gia đình.
Cũng giống như nhiều bạn của mình, tuổi thơ của Quảng gắn liền với nương đồi, với những chiều tan học, đuổi bắt châu chấu.
Nhưng cậu bé lại luôn chăm chỉ dọn dẹp nhà cửa, nhặt rác thải quanh nhà và giữ vệ sinh nơi ở của mình.
Ở trường, cậu đã được dạy cách bảo vệ môi trường như trồng cây, bảo vệ rừng, phân loại rác thải, dọn đường làng ngõ xóm xanh sạch đẹp.
Qua đó, giáo dục môi trường từ trường học đã lan tỏa tới cộng đồng rất mạnh mẽ.
Rất là cảm ơn thầy cô, con em đến trường là được thầy cô dạy bảo rồi yêu mến, dạy cách về giúp bố mẹ.
Để cơm nước khi bố mẹ đi làm chưa về muộn, về muộn.
Thầy cô giáo còn dạy cháu về là quét dọn rác này, vứt sạch sẽ này, không vứt bừa bãi này, về còn hộ mẹ dọn chuồng lợn, chuồng gà vệ sinh hàng ngày luôn.
Ở trường thì cô dạy là ở nhà phải giúp bố mẹ làm việc và không xả rác bừa bãi ra đường.
Bảo Yên quê em là một vùng xã miền núi còn nhiều khó khăn. Tỷ lệ hộ nghèo vẫn còn trên 22%.
Kinh tế chủ yếu dựa vào nương rẫy và chăn nuôi nhỏ lẻ.
Điều kiện khí hậu ở Lào Cai nhìn chung rất khắc nghiệt, thường phải hứng chịu thiên tai quanh năm.
Phổ biến là các loại hình thiên tai như nắng nóng, khô hạn kéo dài, sương muối, lốc xoáy, lũ bão.
Điều kiện giao thông đi lại khó khăn.
Mặc dù là vùng đất gian khó, nhưng công tác bảo vệ môi trường lại khá tốt.
Mọi gia đình khi phát triển chăn nuôi đều có ý thức giữ gìn môi trường sống chung quanh một cách sạch sẽ.
Con tôi thì bây giờ rất thay đổi.
Thì bây giờ con tôi cũng về nhà cũng dặn dò là các anh chị ở nhà, các em thì phải bảo vệ môi trường không.
bất ngờ ở trước cộng con trai

Bất ngờ trước cậu con trai.
Mẹ của Quảng đã đến trường em tham gia một buổi học ngoại khóa về môi trường.
Từ 2 năm nay, các trường tiểu học trên địa bàn xã Kim Sơn thường tổ chức các buổi ngoại khóa như vậy.
Những buổi học này thường thu hút đông đảo phụ huynh đến tham gia.
Nội dung của buổi ngoại khóa hôm nay là chủ đề bảo vệ môi trường, phân loại rác thải.
Bằng những hình ảnh trực quan, có tính minh họa.
Các em học sinh đã biết được vì sao cần phân loại rác.
Những loại rác nào được gọi là rác vô cơ và các loại rác hữu cơ có thể phân hủy.
Đường làng ngõ xóm mình quét sạch xanh sạch đẹp thì cũng từ.
Nhà trường và ra đến các thôn bản.

Nó biết là bố mẹ cũng bảo vệ môi trường thì các con đến trường cũng để bảo vệ môi trường ở trong nhà trường.
Cháu về nhà cũng tuyên truyền cho bố mẹ và ông bà, bảo ông bà ơi, nhặt rác đi cho vệ sinh nhà để sạch sẽ, sạch nhà sạch cửa.
Thì chúng tôi cũng bảo ô con cháu tôi ấy biết nói thế thì tôi cũng cảm ơn.
Thế thì làng tôi cũng mưa nhiều, bị sạt lở, với lại bị thiên tai nhiều, ngô cũng bị đổ, với lại thiệt hại nhiều.
Thế thì hôm nay được đến đây thì nhặt rác.
Cùng các cháu thì tôi cũng thấy làng này sạch sẽ, đẹp, cũng cảm ơn các ở trên xuống dạy bảo.
Các bậc phụ huynh cũng là thành phần quan trọng tham gia công tác giáo dục môi trường cho các con.
Họ luôn mang đến các buổi ngoại khóa những bài học thiết thực, nội dung gắn với việc sản xuất và sinh hoạt ở địa phương.
Chẳng hạn như phần hướng dẫn làm chổi lá cọ của ban phụ huynh.

Làm cho học sinh thêm hứng khởi tiếp nhận thông tin.
Cọ trước đây là loài cây được phát triển mạnh nhằm phủ xanh đất trống đồi trọc ở địa phương.
Các em hiểu về tác dụng của các sản phẩm từ cây cọ qua cuộc sống hàng ngày của thôn bản.
Cô dạy con là phải luôn bảo vệ rừng vì rừng cho một nguồn nước sạch.
Và cho chúng ta nhà ở và cho một bầu không khí sạch.
Vì vậy chúng ta phải bảo vệ rừng, không chặt phá.
Sở Giáo dục Đào tạo chỉ đạo nhà trường là các thầy cô giáo.
Một là tích cực giáo dục học sinh.
Thứ hai là gương mẫu cho học sinh thực hiện nội dung này.
Và cái thứ ba là hướng dẫn học sinh về cái phân loại rác thải vô cơ, rác thải vô cơ, rác thải hữu cơ.
Đồng thời như là có cái ý thức.
Trong cái việc thu gom rác thải và giữ gìn vệ sinh môi trường.
Kết thúc các buổi ngoại khóa luôn là phần tổng vệ sinh đường làng thôn bản.
Ở Lào Cai, giờ đây người ta hiếm khi thả rông gia súc ra đường.
Khu vực chăn nuôi của các gia đình đã được tách ra khỏi khu vực ăn ngủ của người.
Thứ bảy hàng tuần.
Hoặc sau các buổi ngoại khóa, trước các dịp lễ Tết, nhà trường cùng ban đại diện cha mẹ phụ huynh học sinh.
Lại cùng nhau quét dọn, thu gom rác thải trên các tuyến đường trong xã.
Từ đó, sức lan tỏa về hoạt động giáo dục môi trường đã đi từ nhà trường đến tới các bản làng.
Khoảng thời gian thầy trò cùng thu gom rác cũng chính là khoảng thời gian để học trò khám phá thế giới xung quanh mình.
Những bài học diễn ra nhẹ nhàng và phong phú.
hàng năm thì là trò khám phá thế giới xung quanh mình những bài học diễn ra nhẹ nhàng và phong phú
Thì là chúng tôi đều ban hành các văn bản hướng dẫn về cái công tác giáo dục môi trường cho các em học sinh.
Các cấp học từ cấp mầm non cho đến cấp trung học phổ thông.
Với cái mục đích là giáo dục cho học sinh cái thói quen và hành vi thân thiện với môi trường.
Thì chúng tôi chỉ đạo các trường là tích hợp các cái nội dung giáo dục môi trường vào các môn học.
Theo các văn bản chỉ đạo của Bộ.
hàng năm thì là chúng tôi đều ban hành các văn bản hướng dẫn về công tác giáo dục môi trường cho đến cấp trung học phổ thông

với mục đích là giáo dục cho học sinh thói quen và hành vi thân thiện với môi trường
các môn từ môn giáo dục công dân môn địa lý môn lịch sở rồi là giáo dục địa phương v v
Các em học sinh nhặt rác trong những phút làm sạch trường, đẹp lớp.
Rồi đưa rác về lò tự phân loại và đốt rác vô cơ.
Không chỉ vậy, trẻ em ở Lào Cai còn thực hiện thu gom rác thải quanh khu dân cư.
Thực hiện phân loại rác và đốt các loại rác hữu cơ.
Đó là kết quả của công tác giáo dục theo chương trình truyền thông về khí đốt rác thải.
Và vệ sinh môi trường do tổ chức phi chính phủ Save Children thực hiện.
Những chiếc thùng chứa rác, những chiếc lò đốt rác giờ đây trở nên phổ biến.
Trên khắp các trường học ở tỉnh Lào Cai.
Giàng Thị Ly là người Hơ Mông.
Ly năm nay học lớp 5.
Ly về trường tiểu học Triềng Ken học tập và ăn ở từ khi còn là một em bé mẫu giáo lớn.
Nhà Ly cách trường 12 km đường rừng.
Ly còn cha, còn mẹ, nhưng em sống như cảnh trẻ mồ côi từ nhỏ.
Mẹ bỏ đi, cha lấy vợ mới sinh thêm mấy đứa em nữa.
Mọi sinh hoạt của em dựa hoàn toàn vào chế độ, chính sách dành cho học sinh dân tộc thiểu số ở bán trú của nhà nước.
Nhờ thầy cô dạy dỗ, em đã biết tự lập, biết ăn ở giữ vệ sinh.
Ly ở cùng với hai em bé đang học lớp 2.
Ba chị em ngày ngày bảo ban nhau dọn dẹp phòng ở và đổ rác, đốt rác đúng nơi quy định.
Đó là điều mới mẻ về nhận thức đối với các em nhỏ sống ở bản làng vùng sâu, vùng xa.

Hoạt động giáo dục môi trường trong trường học ở Lào Cai đã lấy trẻ em làm trọng tâm.
Đang tạo nên một luồng không khí vui tươi, phấn khởi, khuyến khích được học sinh tích cực học tập.
Nâng cao ý thức bảo vệ môi trường của nhiều lớp người, trong đó đặc biệt là trẻ em.